Để đáp ứng nhu cầu đi lại ngày càng tăng nhanh của người dân, Hà Nội sẽ xây dựng các đường cao tốc 4 đến 8 làn xe, song hành với các quốc lộ có lưu lượng lớn.
Theo quy hoạch giao thông vận tải thủ đô 2030, tầm nhìn 2050 đã được Thủ tướng phê duyệt, Hà Nội sẽ xây dựng các đường cao tốc từ 4 đến 8 làn xe chạy song hành với các quốc lộ có lưu lượng lớn theo các hướng Hà Nội Lạng Sơn, Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh, Nội Bài, Hạ Long.
Để đáp ứng tổng nhu cầu đi lại trên địa bàn thủ đô đạt khoảng 27,7 triệu chuyến đi một ngày đêm đến năm hai nghìn hai mươi.
Các đường quốc lộ cũng được mở rộng từ 4 đến 6 làn xe cơ giới như quốc lộ 1 từ Ninh Hiệp tới Bắc Ninh, phía Nam từ Thường Tín tới Hà Nam, quốc lộ 21 từ Xuân Mai đi Hòa Bình, quốc lộ 21B từ Phú Lương tới Hà Nam, quốc lộ 32 từ Phùng tới Phú Thọ, quốc lộ 6 từ Yên Nghĩa tới Hòa Bình.
Đặc biệt, Hà Nội sẽ xây mới đường vành đai 4 với chiều dài khoảng 148 km.
Cũng theo quy hoạch, Hà Nội sẽ xây dựng đường vành đai 5 gồm các đoạn đi mới và các đoạn đi trùng đường hiện tại với tổng chiều dài khoảng 375 km, quy mô tối thiểu 4 làn xe qua các tỉnh, thành phố Hà Nội, Hòa Bình, Hà Nam, Thái Bình, Hải Dương, Bắc Giang, Thái Nguyên và Vĩnh Phúc.
Với mạng lưới đường ngoài đô thị, xây mới các đường trục nối đô thị trung tâm với các đô thị vệ tinh.
Tổng chiều dài 90 km, quy mô mặt cắt ngang, mỗi đường rộng từ 40 đến 60 m, cho tối thiểu 6 làn xe cơ giới như trục Hồ Tây, Ba Vì từ vành đai 4 tới Hòa Lạc, trục Hà Đông, Xuân Mai.